Trong bối cảnh đại dịch COVID-19, thì Đại sứ Vương quốc Anh tại Việt Nam và Tổng lãnh sự Anh tại Việt Nam.
Cũng đã có thông điệp gửi tới các công dân nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Động viên họ giữ an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Cùng với việc các doanh nghiệp và cửa hàng không thiết yếu hiện đã tạm thời đóng cửa.
Người dân địa phương hay người nước ngoài tại Việt Nam đều đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc ngăn chặn dịch bệnh.
Những biện pháp này được thực hiện để đảm bảo an toàn và sức khỏe cộng đồng tại Việt Nam.
Chúng tôi khuyên bạn hãy tuân thủ luật pháp và phong tục Việt Nam để tránh bị xử phạt.
Chúng ta rất may mắn khi được sinh sống và làm việc tại đây.
Hãy tôn trọng luật pháp và chuẩn mực văn hóa của Việt Nam.
Và hãy thể hiện rằng bạn đang chung sức góp phần ngăn chặn đại dịch toàn cầu này.